Chủ trương phát triển đặc khu kinh tế, viết tắt là SEZ, xuất hiện ngay từ sau đổi mới.
Và được văn bản hóa ở Nghị quyết Trung ương 4 khóa 8 năm một nghìn.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 8 ngày đó đã đề ra giải pháp.
Nghiên cứu xây dựng vài đặc khu kinh tế, khu kinh tế tự do.
Ở những địa bàn ven biển có đủ điều kiện.
Năm 2006, khái niệm này được nhắc lại ở văn kiện Đại hội 10.
Tới năm 2011, chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Được Đại hội 11 thông qua có đoạn.
Lựa chọn một số địa bàn có lợi thế vượt trội, nhất là ở ven biển.
Để xây dựng một số khu kinh tế làm đầu tàu phát triển.
Trong suốt 20 năm đó, chủ trương không trở thành chính sách.
Các mô hình khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao, khu kinh tế ở nước ta.
Mặc dù đã có những đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội của các địa phương và cả đất nước.
Nhưng không còn mới, kém linh hoạt, cơ chế chính sách ưu đãi chưa đủ sức cạnh tranh quốc tế.
Trong giai đoạn đổi mới, các khu kinh tế mở phát triển dày đặc ở các tỉnh miền Trung.
Như Dung Quất, Chu Lai, Nghi Sơn, Vũng Áng.
Thực chất mang dáng dấp của SEZ ở mức độ sơ khai và quy mô nhỏ.
Tuy vậy, những bước đi rè rặt đó vẫn chưa đủ để tạo ra những đột phá.
Cũng trong thời gian đó, các nước châu Á liên tục thử nghiệm những mô hình đặc khu kinh tế.
Đặc khu hành chính, thành phố tự do, thành phố công nghiệp, công nghệ cao thông minh.
Để thu hút đầu tư và tạo đà cho phát triển.
Vấn đề xây dựng các đặc khu kinh tế.
Cũng đã dấy lên nhiều cuộc thảo luận sôi nổi từ nhiều góc độ.
Trong bài viết "Để xây dựng thành công đặc khu kinh tế" trên báo Doanh nhân Sài Gòn cuối tuần.
Tác giả Phan Chánh Dưỡng đặt vấn đề.
Việt Nam cần gì ở đặc khu kinh tế?
Và doanh nghiệp hưởng lợi gì khi tham dự vào đề án này ở các hình thức khác nhau?
Và một điều tối quan trọng nữa cần đặt ra là.
Nhân dân Việt Nam được lợi gì, kể cả những người không có điều kiện trực tiếp tham dự.
Vào công cuộc làm ăn ở đây.
Và phải chấp nhận những thiệt thòi nhất thời hữu hình hay vô hình do công cụ đó gây ra.
Tác giả so sánh.
Điều này giống như trong một bộ lạc đang thiếu lương thực.
Tù trưởng cần một số người đi săn.
Nên lương thực ưu tiên cho số người đi săn và phần ăn nhiều hơn.
Còn người khác phải nhường bớt phần ăn của mình cho những người tạo ra cái ăn cho bộ lạc.
Do đó, thành quả của cuộc săn phải có phần của người ở nhà.
Đây chính là mục tiêu vĩ mô của bài toán sử dụng công cụ.
Mà ở đây được hiểu là đặc khu kinh tế.
Để tạo ra những chính sách đặc thù cho mỗi công cụ.
Chúng ta phải dựa vào bốn yếu tố cơ bản.
Mỗi công cụ đều có mục tiêu rất rõ ràng.
Khu chế xuất khác với khu công nghiệp.
Và cũng khác khu kỹ thuật cao.
Càng khác khu kinh tế tự.
Tiếp theo đó.
Với mục tiêu cụ thể và nhóm đối tượng thu hút đầu tư.

Chọn ra địa phương nào đó có ưu thế.

Vị trí có xác suất thành công cao nhất.
Cho từng bài toán, cho từng công cụ.
Đây chính là cách làm khoa học nhất, hợp lý nhất.
Để tránh thất bại do thiếu hiểu biết.
Đối với việc xây dựng một công cụ kinh tế nào.

Sự thành bại còn tùy thuộc vào con người thực hiện.

Các yếu tố nói trên là không thể thiếu.
Nhưng khi vận hành thì thứ tự cũng như tính trọng yếu.
Của các yếu tố đều phải linh hoạt theo tình thế.

Theo từng giai đoạn mục tiêu cụ thể.
Điều này trả lời câu hỏi tại sao có những công cụ.
đạt được thành quả to lớn hoặc khiêm tốn

Thậm chí ngược lại, không còn phát triển được nữa hoặc lỗi thời.
như khu chế xuất khu công nghiệp khu công nghệ cao

Công nghiệp, khu đô thị mới.

Số này có nhiều khu đã trở thành động lực.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Cho nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Nổi bật nhất là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí.

hải phòng đà nẵng cần thơ các tỉnh bình dương

Đồng Nai, Bắc Ninh, Vĩnh Phú, v v.
Với những mô hình thành công nhờ thỏa mãn.
các yếu tố nêu trên ở một mức độ nhất định

Còn những công cụ với tên gọi là khu kinh tế biển.

Hay đặc khu kinh tế.

Trước đây chúng ta chỉ mới quan tâm nhiều về vị trí.
Như là một yếu tố tiên quyết mà chưa đề ra mục tiêu.
Quan trọng nhất cho chiến lược quốc gia cụ thể như thế.

Đặc khu kinh tế SEZ.
Là nơi mà một quốc gia có thể thử nghiệm.
Các chính sách kinh tế của mình.
Những chính sách kinh tế thành công tại đặc khu.
Sẽ trở thành hình mẫu để áp dụng tại các nơi khác trong cả nước.

Một quốc gia có thể khai thác từ một đặc khu.

Việc làm và đặc biệt là các chính sách mang tính đột phá.

Khi đề cập đến sự phát triển thần kỳ của Trung Quốc.
Người ta hay nhắc đến Thẩm Quyến.
trong năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám khi quốc gia này mở cửa
Khi quốc gia này mở cửa.
Thâm Quyến chỉ là một làng chài nghèo nàn.

phồn hoa bậc nhất châu á

Năm trước, những ngư dân Thẩm Quyến Trung Quốc.
Giải quyết sự bế tắc trong kinh tế bằng việc vượt biên sang Hồng Kông.

Khi đó còn gọi là quận Bảo An.
Vượt biển sang Hồng Kông.
Trong vòng 3 năm sau đó.
Con số này tăng lên gấp 10 lần.
cho tới khi thành phố thẩm quyến được thành lập năm một nghìn chín trăm tám mươi

bằng mười bốn dân số địa phương bỏ sang hồng kông
Dân số địa phương bỏ sang Hồng Kông.
Thâm Quyến sau đó được phát triển thành SSS.
Và sau 30 năm.
Nơi đây trở thành một trong những trung tâm.
Kinh tế hàng đầu Trung Quốc với dân số gần 13 triệu người, GDP hàng năm lên đến gần 300 tỷ đô la Mỹ.
Bây giờ nói đến Thẩm Quyến, người ta nói đến sự lột xác thần kỳ của vùng ven biển nghèo.
Nơi các ngư dân loay hoay với miếng ăn hàng ngày, nơi những ngôi làng vãn đàn ông vì bỏ xứ.
Đã trở thành một siêu đô thị sánh ngang Hồng Kông.
Thành công ở Thâm Quyến khơi nguồn cho chính sách phát triển các đặc khu kinh tế ở Trung Quốc.
Biến SEZ được coi là mũi nhọn cho tăng trưởng.
Các quốc gia khác trong đó có Việt Nam cũng coi SEZ là một mô hình cần học tập.
Đề án ba đặc khu kinh tế gồm Vân Đồn, Quảng Ninh, Bắc Vân Phong, Khánh Hòa và Phú Quốc, Kiên Giang.
Được kỳ vọng sẽ tạo nên lực hút đầu tư quy mô lớn trong thời gian tới.
Ngày 11 tháng 1 năm 2018, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Nếu được thông qua, văn bản này sẽ là.
cho việc tham gia đồng hành chính kinh tế đặc biệt
Hình thành các đặc khu kinh tế.
Vấn đề xác định mô hình tổ chức chính quyền địa phương tại đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Nhận được sự quan tâm và thảo luận sôi nổi hiện nay của các ủy viên thường vụ Quốc hội.
Điều này cho thấy sự quan tâm rất cao trong việc xây dựng các SEZ thực thụ ở Việt Nam.
Như mô hình đã thành công ở Trung Quốc.
Ngay sau kỳ họp, dưới sự chỉ đạo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thường trực Ủy ban pháp luật của Quốc hội đã phối hợp với cơ quan soạn thảo.
Khẩn trương tiến hành các công việc để phục vụ.
Việc tiếp thu, chỉnh lý dự án luật, tổ chức tọa đàm nhằm lấy ý kiến các chuyên gia.
Nhà khoa học về một số nội dung lớn của dự án luật.
Đồng thời tích cực nghiên cứu hoàn thiện dự thảo luật.
Qua tổng hợp ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Các cơ quan có liên quan, các chuyên gia, nhà khoa học, thường trực Ủy ban pháp luật.
Nhận thấy vấn đề xác định mô hình tổ chức chính quyền địa phương.
Vào việc thiết kế các chính sách liên quan tới đất đai tại đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Là hai vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau.
Thu hút sự quan tâm của nhiều đại biểu Quốc hội, các cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Thảo luận tại phiên họp, các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục phân tích đánh giá tính ưu.
Khuyết điểm đối với hai phương án do chính phủ trình.
Về tổ chức chính quyền địa phương ở đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Một số ý kiến bày tỏ đồng tình với đề nghị theo báo cáo của Ủy ban pháp luật là.
Xây dựng phương án mới theo hướng kết hợp các ưu điểm của hai phương án do chính phủ trình.
Về các chính sách liên quan tới đất đai tại đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Nhiều ý kiến cho rằng để tạo cơ chế thu hút đầu tư.
Các chính sách đất đai tại đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Cần có sự hấp dẫn vượt trội so với quy định của pháp luật hiện hành và bảo đảm cạnh tranh quốc tế.
Tuy nhiên, cũng cần bảo đảm thận trọng với mức độ ưu đãi hợp lý.
Để tránh tình trạng lạm dụng gây thiệt hại cho lợi ích của nhà nước.
Dự án do Bộ Kế hoạch Đầu tư soạn thảo đã đưa ra rất nhiều ưu đãi.
Cả về mặt thể chế lẫn thuế, điều kiện kinh doanh cho các nhà đầu tư tại 3 SEZ trong tương lai.
Một số điều chưa có tiền lệ ở Việt Nam như.
Được phép lựa chọn hệ thống pháp luật nước ngoài qua thỏa thuận để giải quyết tranh chấp.
Được đóng các mức thuế rất thấp, thường thấp hơn một nửa so với những nơi khác.
Thu ngân sách được giữ lại toàn bộ để phát triển.
Trường đặc khu gần như có toàn quyền quyết định các vấn đề hệ trọng trong SEZ, v.v.
Tất nhiên những ưu đãi trên có thu hút đủ các nhà đầu tư.
Đặc biệt là những lĩnh vực chúng ta đang cần như công nghệ cao, tài chính, du lịch hay không?
Lại là câu chuyện khác.
Không phải là cứ nhiều ưu đãi, nhiều đặc quyền thì sẽ tạo ra đặc lợi để thu hút các nhà đầu tư tham gia.
Nếu các ưu đãi và đặc quyền trên sẽ tạo thành công của một đặc khu kinh tế.
Thì thành công đó cũng không có mục tiêu định lượng cụ thể.
Mục tiêu của đặc khu kinh tế luôn rộng hơn và sâu hơn các khu chế xuất, khu công nghiệp hay khu kỹ thuật cao đã hình thành trước đây.
Đặc khu kinh tế cần một động cơ rất mạnh làm động lực và có nhiều đầu công cụ đa dạng với nhiều công năng khác nhau.
Tùy theo yêu cầu mà các đầu công cụ đó hoạt động phối hợp hay hoạt động riêng lẻ.
Để có thể cùng lúc giải quyết mọi yêu cầu với hiệu suất cao nhất.
Kinh nghiệm thành công các đặc khu kinh tế ở.
Trung Quốc vẫn rất đáng cho chúng ta nghiên cứu.
Phải có một động cơ đủ mạnh sẵn có như trường hợp khu kinh tế tự do phố Đông của Thượng Hải.
Hay mượn một động lực nào đó bên cạnh như trường hợp Thẩm Quyến bên cạnh Hồng Kông làm nền tảng.
Từ đó mới có thể tính toán tất cả những yếu tố còn lại như đã nêu trên.
Nền kinh tế nước ta hiện nay đã có một bước phát triển dài về mặt số lượng cũng như hội nhập sâu vào nền kinh tế thế giới.
Đây là một yếu tố thuận lợi.
Hơn 30 năm mở cửa thu hút đầu tư vừa qua.
Chúng ta vẫn chưa hình thành một ngành công nghiệp cơ bản đủ tầm đứng vững trên thị trường thế giới.
Nếu xây dựng đặc khu kinh tế Việt Nam với mục tiêu chiến lược vĩ mô thì trước hết.
Phải vừa khắc phục các nhược điểm hiện nay trong nền sản xuất và vừa nắm bắt thời cơ của thời thế mới.
Sẽ rất khó để lấy ví dụ thành công từ Trung Quốc hay Nhật Bản.
Để khẳng định rằng mô hình SEZ với những ưu đãi vượt khung sẽ thành công ở nước ta.
Trên thế giới.
Tỷ lệ thành công của các đặc khu là 50 trên 50.
Trung Quốc và Nhật Bản tự thân đã là hai nền kinh tế thứ hai và thứ ba thế giới.
Động cơ để các nhà đầu tư tham gia vào những thị trường này là rất lớn.
Với Trung Quốc.
Các SEZ thế hệ mới chủ yếu coi thị trường nội địa là động lực phát triển.
Đồng thời chỉ khuyến khích phát triển dựa trên công nghệ và các tiêu chuẩn môi trường nghiêm ngặt.
Trong bối cảnh hiện nay.
Để một SEZ thúc đẩy quá trình phát triển.
Kinh tế của một quốc gia không còn nhiều, đặc biệt trên khía cạnh thương mại.
Với tỷ lệ xuất nhập khẩu GDP đạt gần 180.
Chúng ta đã là một nền kinh tế khá mở so với thế giới.
Ưu đãi đầu tư ở cấp địa phương cũng không phải là ít.
Tuy nhiên, ngoài mục đích kinh tế.
SEZ sẽ là nơi để thực hiện những thí điểm về cải cách thể chế và hành chính.
Thành công của các SSS như Thẩm Quyến, Phố Đông, Sán Đầu, Hải Nam ở Trung Quốc.
Không chỉ về kinh tế.
Mà là những gợi ý chính sách rất quan trọng.
Để nước này áp dụng rộng rãi trên quy mô toàn quốc gia.
Phát triển SEZ là một thử nghiệm chính sách.
Và như mọi thử nghiệm khác, nó có thể thành công hay thất bại.
Việc có những phòng thí nghiệm chính sách mở như các SEZ.
Sẽ là bàn đạp rất thuận lợi cho những đề xuất cải cách thể chế trên quy mô lớn hơn.
Điều quan trọng là phải quan sát các chính sách áp dụng tại đây.
Lấy đó làm bài học cho quá trình phát triển của đất nước.
Trong một bài đăng trên Vietnamnet với tiêu.
Đặc khu kinh tế để làm gì? Tác giả Nguyễn Khắc Giang nêu ý kiến.
Khi không đặt nặng yêu cầu về hiệu quả kinh tế.
Chúng ta sẽ không mời gọi đầu tư bằng mọi giá.
Bao gồm những ngành không ưu tiên hay có thể gây tác động tiêu cực tới môi trường.
Sez phải là hình mẫu của phát triển bền vững.
Chứ không phải bằng con đường ưu tiên kinh tế đánh đổi môi sinh.
Như đã thực hiện hàng chục năm qua.
Chỉ khi làm được điều đó.
SEZ mới phát huy được vai trò của mình.
Mặc dù vẫn còn nhiều bàn luận.
Việc hình thành các SEZ ở Việt Nam đã dấy lên rất nhiều hy vọng.
Trong bài viết.
Để xây dựng thành công đặc khu kinh tế đã nêu ở trên.
Tác giả Phan Chánh Dưỡng dự báo.
Đặc khu kinh tế Việt Nam sẽ mở màn cho cuộc đổi mới lần thứ hai.
Biết đâu qua thành công của những đặc khu này.
Mươi năm sau, chúng ta sẽ vươn lên thành một nước công nghiệp phát triển thật sự.
Sản xuất ra sản phẩm có hàm lượng trí tuệ cao.
Đủ sức cạnh tranh trên thị trường thế giới.
Đó cũng là ước mơ của mọi người Việt Nam chúng ta.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.